Tại buổi hội kiến với Tổng thống Israel vào chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định sẽ chỉ đạo các bộ ngành của Việt Nam.
Phối hợp chặt chẽ với các bộ ngành của Israel để triển khai hiệu quả các thỏa thuận đã đạt được.
Thủ tướng bày tỏ ấn tượng về sự phát triển mạnh mẽ của Israel, đây là nguồn cảm hứng cho nhân dân các nước, trong đó có Việt Nam.
Thủ tướng khẳng định Việt Nam luôn coi trọng quan hệ hữu nghị hợp tác với Israel.
Thủ tướng cũng đề nghị Israel xem xét cung cấp tín dụng ưu đãi cho Việt Nam.
Đặc biệt là các dự án phát triển cơ sở hạ tầng, xóa đói giảm nghèo, phát triển nông nghiệp và nông thôn.
Nguồn nhân lực, quản lý rủi ro và thiên tai. Đây là những lĩnh vực mà Israel có nhiều kinh nghiệm.
Thủ tướng cũng cho rằng hai bên cần tiếp tục nỗ lực đàm phán hiệp định thương mại tự do Việt Nam Israel.
Theo lộ trình đề ra, quan tâm đến các ưu tiên và lợi ích then chốt của nhau nhằm tạo khuôn khổ hợp tác dài hạn.
Ngài Tổng thống Israel Reuven Ruvi Rivlin cho biết Israel luôn quan tâm đầu tư cho giáo dục với 15% dân số đã học cao học.
Tổng thống Reuven Ruvi Rivlin mong muốn chia sẻ kinh nghiệm, thúc đẩy hợp tác với Việt Nam trong lĩnh vực này.
Tổng thống Israel cũng mong muốn hai bên mở rộng hợp tác trong các lĩnh vực như nông nghiệp, không gian vũ trụ, an ninh quốc phòng.
Ủng hộ sự hợp tác giữa các doanh nghiệp hai nước.
Tổng thống Reuven Ruvi Rivlin đề nghị hai bên thúc đẩy đàm phán.
Tiến tới ký kết hiệp định thương mại tự do Việt Nam Israel.